Giải pháp chúng ta nó không nằm ở từng doanh nghiệp riêng biệt.
Vì phải nói phần lớn các doanh nghiệp mà nuôi cá tra và chế biến cá tra Việt Nam.
Hiện nay đã đủ cái năng lực để đáp ứng các tiêu chuẩn về nuôi và chế biến.
Vấn đề còn lại là vấn đề tổ chức bán hàng.
Chúng ta phối hợp bán hàng, chúng ta nâng cấp cái chất lượng của sản phẩm chúng ta.
Đa dạng hóa cái mặt hàng.
Thì tôi xin nêu một số cái giải pháp mà chúng tôi đã đề xuất với Bộ Nông nghiệp.
Bộ Thủy sản trước đây, Bộ Nông nghiệp hiện nay để mà thực hiện.
Trước hết là việc chúng ta phải quản lý được cái sản lượng.
Để tránh cái việc mà quá tải về sản lượng, mất cân bằng cung cầu.
Việc này nó đòi hỏi cái sự thay đổi về cách quản lý.
Sản xuất. Có nên hay không có việc áp dụng quota cho từng ao nuôi cá tra?
Như là cái hệ thống nuôi cá hồi của Na Uy người ta áp dụng rất chặt.
Từng trại là có quota là bao nhiêu và quota đấy được công khai.
Thứ hai, sau khi giải quyết cái cung cầu rồi thì sẽ đến cái chuyện là chất lượng.
Bây giờ chất lượng sản phẩm đi EU có thể đạt một cái chuẩn cao hơn.
Cái.
Thì tôi nghĩ là chuyện này là hoàn toàn có thể.
Nó xuất phát từ cộng đồng doanh nghiệp hay từ nhà nước thôi.
Nhưng tôi nghĩ là nên là kết hợp giữa cộng đồng doanh nghiệp và nhà nước.
Cái thị trường thế giới nó có rất nhiều mức chất lượng.
Thì đi EU chúng ta lấy mức chất lượng cao nhất của cộng đồng.
Thứ ba là chuyện tổ chức bán hàng.
Cái yếu điểm của việc doanh nghiệp Việt Nam.
Là cạnh tranh với nhau về giá.
Thì ta hãy để thị trường quyết định giá.
Tức là tôi muốn đề nghị là chúng ta tổ chức cái việc bán đấu giá cá tra.
Tại cái sàn đấu giá điện tử ở cảng Zeebrugge của Bỉ.
Tức là sàn đấu giá điện tử.
Hiện nay chúng ta đã làm việc với họ để mà có thể bán đấu giá cá tra.
Thì khi tổ chức đấu giá như thế.
Thì cái giá mua là do người mua quyết định.
Và tùy thuộc vào cái chất lượng.

Như vậy doanh nghiệp sẽ có động lực để mà nâng cao cái chất lượng sản phẩm của mình.
Chứ không phải là hạ cái sản phẩm để mà kéo giá xuống.
Và cái thứ tư là cái chuyện mà chúng ta cộng đồng cá tra cần phải có sách lược.
Để mà có tiền, có kinh phí, tự mình tạo ra kinh phí để mà làm cái chuyện quảng bá cái sản phẩm của chúng ta.
Tôi nghĩ rằng là nếu cá hồi người ta bằng cái thu cái phí.
Không phải là phí mà levy xuất khẩu.
Tức là một khoản đóng góp cho xúc tiến xuất khẩu đó là khoảng dưới 1%.
Thì nếu các cha làm như vậy.
Thì chúng ta có một khoản tiền rất lớn để có thể làm xúc tiến thương mại.
Để có thể phát triển thị trường.
Để có thể chống lại các vụ kiện.
Tôi tính toán chúng.
Tôi tính toán nếu mà mỗi con cá tra chúng ta chỉ tăng lên 10 cent.
Nộp vào một quỹ chung.
Thì mỗi năm chúng ta sẽ có 60 triệu đô la.
Để chúng ta làm cái tất cả những việc mà về phát triển thị trường.
Quảng bá sản phẩm.
Nghiên cứu nâng cấp cái chất lượng sản phẩm.
Và tiến hành những cái hoạt động mà xúc tiến ở quy mô thế giới.
Như vậy là chúng ta cần những giải pháp tổng thể.
Giải pháp cộng đồng.
Giải pháp quản lý hơn là giải pháp của từng doanh nghiệp.
Vâng, hy vọng rằng với việc hiệp định thương mại tự do giữa Việt Nam và EU.
Cũng sẽ có hiệu lực trong thời gian tới.
Và những cái giải pháp đồng bộ từ phía các doanh nghiệp.
Từ phía hiệp hội cũng như là cơ quan quản lý nhà nước.
Thì trong thời gian tới.
Ngành cá tra của Việt Nam sẽ được phát triển một cách bền vững.
Và các cái sản phẩm cá tra của Việt Nam thì sẽ có cái thương hiệu xuất khẩu.
Ngày càng ổn định hơn vào thị trường EU ạ.
Vâng, một lần nữa thì xin được cảm ơn Phó Giáo sư Tiến sĩ.
Nguyễn Hữu Dũng đã dành thời gian.
và có những chia sẻ hết sức quý báu cho chương trình của chúng tôi ngày hôm nay
Xin cảm ơn chị và quý vị.
Quý vị và các bạn thân mến.
chương trình câu chuyện hội nhập ngày hôm nay của chúng tôi xin được khép lại tại đây